Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Cuba và đại sứ Hoa Kỳ.
Nhân dịp nhận nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Cuba.
Suốt những năm vừa qua, đồng thời khẳng định quan điểm của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Là luôn gắn bó, coi Cuba là những người anh em trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Việt Nam đang tiếp tục phối hợp với Cuba trong việc hỗ trợ về lương thực.
Thúc đẩy hợp tác hai bên trong nhiều lĩnh vực.
Cùng với mong muốn hai bên thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực ngày càng thực chất và hiệu quả.
Thủ tướng mong muốn Cuba tiếp tục có những đổi mới để đưa đất nước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Mong muốn cuộc tổng tuyển cử của Cuba vào đầu năm tới thành công tốt đẹp.
Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Cuba Rivera đồng thời bày tỏ lòng cảm ơn chân thành.
Về sự hỗ trợ, hợp tác của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực trong suốt thời gian qua, thúc đẩy quan hệ truyền thống giữa hai nước.
Đại sứ nhấn mạnh những hỗ trợ và tình cảm của nhân dân Việt Nam anh em đối với Cuba là món quà vĩ đại.
Nhất là sau khi Cuba vừa trải qua thiên tai với thiệt hại lên tới hàng tỷ đô la Mỹ.
Tiếp đại sứ Hoa Kỳ Daniel Kritenbrink đến chào xã giao nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao những đóng góp của ông trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước.
Khi ông làm giám đốc phụ trách châu Á của Hội đồng An ninh Quốc gia Hoa Kỳ.
Nhắc lại những kỷ niệm trong chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ hồi tháng 5 năm 2000.
Thủ tướng cho biết hai bên đã trao đổi, thống nhất nhiều biện pháp để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Thủ tướng mong muốn đại sứ thúc đẩy việc trao đổi các đoàn cấp cao.
Vận động chính phủ Hoa Kỳ tích cực xử lý các vấn đề phía Việt Nam đưa ra trong phát triển quan hệ hợp tác.
Đồng thời khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ nỗ lực phối hợp với phía Hoa Kỳ tăng cường hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Bày tỏ vinh dự được làm việc ở Việt Nam và ấn tượng mạnh mẽ với sự cởi mở, thân thiện, mến khách của Việt Nam.
Đại sứ Daniel Kritenbrink cho biết, đối với Hoa Kỳ, Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng nhất, không chỉ trong khu vực mà trên thế giới.
Chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công APEC năm 2017, đại sứ đã chuyển lời cảm ơn của Tổng thống Donald Trump.
Về việc Việt Nam đã đón tiếp nồng nhiệt khi Tổng thống sang thăm hồi tháng 11 năm 2017.
Bày tỏ Hoa Kỳ luôn mong muốn Việt Nam vững mạnh, thịnh vượng, Đại sứ Daniel Kritenbrink cho biết.
Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong nhiều lĩnh vực như nâng cao năng lực an ninh hàng hải.
Giả phá bom mìn còn sót lại sau chiến tranh, thúc đẩy giao lưu nhân dân.